Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, từ ngày 23 tháng 4, cả nước cơ bản dỡ bỏ lệnh cách ly xã hội.
Tại Hà Nội, các hàng quán dịch vụ cơ bản được phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên vẫn phải bảo đảm việc giãn cách xã hội và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và sau đây là ghi nhận tại Hà Nội.
2 tháng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 đã khiến nhiều cửa hàng thiệt hại đáng kể.
Vì vậy, sau khi nghe tin Hà Nội cho phép một số dịch vụ được kinh doanh trở lại.
Người dân cảm thấy rất vui mừng và cùng người thân dọn dẹp lại cửa hàng ngay trong đêm.
Và sẵn sàng mở cửa bán cho khách hàng.
Chắc cũng như rất nhiều người kinh doanh cửa hàng thì cũng rất là vui mừng khi là được mở lại cửa hàng.
Trong thời gian đóng cửa thì chắc chắn là thiệt hại rất là nhiều về doanh thu.
Các cái chi phí cố định như là chi phí thuê mặt bằng, nguyên vật liệu.
Cũng như là chi phí cho nhân công chúng tôi cũng vẫn phải hỗ trợ cho các nhân viên của mình trong cái giai đoạn vừa rồi.
Theo quyết định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Hà Nội chính thức nới lỏng một số lệnh cách ly xã hội.
Theo đó, thành phố chỉ còn hai khu vực là huyện Mê Linh và Thường Tín.
Tiếp tục thực hiện theo chỉ thị số 16 của Chính phủ, các khu vực khác thực hiện chỉ thị số 15.
Một số loại dịch vụ được phép kinh doanh nhưng vẫn phải bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tôi cũng chuẩn bị nghĩa là cho nhân viên bán hàng thì phải đeo khẩu trang.
Và cũng giãn cách, nếu mà có khách thấy đông đông chỉ cho khoảng 2-3 người vào thôi.
Và mình cũng thực hiện là sát khuẩn rửa tay.
Thường xuyên cho gia đình và khách hàng.
2 tháng dịch phải ở trong nhà, bây giờ nghe tin được hết cách ly.
Chúng tôi rất là vui mừng, phấn khởi, còn vui mừng hơn cả chuẩn bị đón giao thừa.
Nhưng mà dịch vẫn còn ẩn nấp ở đằng sau, cho nên là dù gì thì vẫn phải đeo khẩu trang.
Mặc dù nới lỏng một số hoạt động nhưng các biện pháp giám sát.
Bảo đảm an ninh trật tự vẫn được thực hiện.
Các trường hợp tập trung đông người, không đeo khẩu trang hay tụ tập đua xe.
Vẫn sẽ được các lực lượng chức năng xử lý.
Nghiêm. Những đối tượng thanh thiếu niên tụ tập và cổ vũ đua xe máy trái phép.
Thường hoạt động từ 23 h 30 cho đến khoảng 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Đơn vị sẽ chủ động bố trí các tổ tuần tra khép kín địa bàn.
Để không cho các đối tượng đấy tụ tập cổ vũ đua xe máy trái phép.
Dù tình hình dịch bệnh đã có những diễn biến khả quan.
Nhưng Hà Nội vẫn khuyến cáo người dân không có việc thực sự cần thiết.
Thì không nên ra ngoài, không tụ tập đông người.
Luôn giữ khoảng cách an toàn, thành phố sẽ sớm xây dựng hướng cụ thể.
Để các đơn vị triển khai thực hiện.